Đội Cảnh sát Giao thông số 7 Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa tổ chức ra quân xử lý các chủ phương tiện vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Trong đợt ra quân lần này, các lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý với các trường hợp xe khách trá hình từ 16 đến 19 chỗ tại các bến xe trong nội thành, xe buýt giả, xe khách chạy không đúng luồng tuyến.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại khu vực đường Nguyễn Xiển, đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông, công an thành phố Hà Nội đã phát hiện, xử lý các trường hợp xe dừng đỗ, đón trả khách sai quy định.
Điều đáng nói là lái xe khi bị kiểm tra xử lý, dù nhận thức được hành vi vi phạm, tác hại của nó đối với tình hình trật tự an toàn giao thông, nhưng vẫn đưa ra đủ lý do để biện minh.
Theo Thiếu tá Nguyễn Đức Thắng, đội phó đội cảnh sát giao thông số 7, các lái xe hay lợi dụng những lúc giờ cao điểm, lưu lượng phương tiện đông để gây khó khăn trong công tác dừng xe xử lý.
Ngoài các biện pháp tuyên truyền, cùng các lực lượng chức năng là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo phòng để đề ra các cái biện pháp, kế hoạch để xử lý, tập trung xử lý những cái hiện tượng.

ngoài các biện pháp tuyên truyền cùng các lực lượng chức năng đẩy mạnh công tác tuyên truyền chúng tôi cũng tham mưu cho lãnh đạo phòng để tập trung xử lý những hiện tượng